Thưa quý vị và các bạn, cả nước đang bắt đầu vào một đợt nắng nóng diện rộng.
Ở Bắc Bộ, sang ngày mai vùng thấp nóng phát triển mạnh mẽ hơn.
Hơi nóng từ nó đưa tới cũng nhiều và sớm hơn nên miền Bắc sẽ có nắng từ sớm.
Vì thế nhiệt độ sẽ tăng khá nhanh.
Ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Hôm nay mới có nắng nóng khoảng 2 phần 3 khu vực.
Thì ngày mai sẽ xảy ra nắng nóng diện rộng với mức nhiệt cao và phổ biến từ 36 cho đến 38 độ.
Riêng đối với những nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay là cả khu vực Hòa Bình.
Nhiệt độ có thể cao tới 39 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Tuyên Quang, thủ đô Hà Nội, Hà Nam cũng như Ninh Bình cũng xảy ra nắng.
Với nhiệt độ cao 35 ba mươi bảy độ.
Riêng đối với khu vực Quảng Ninh và Hải Phòng, nhiệt độ thấp hơn và giao động từ 33 cho đến 34 độ.
Nóng cũng đã xuất hiện 2 phần 3 khu vực miền Trung trong ngày hôm nay.
Và sẽ vẫn còn tiếp tục mở rộng ra từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Với mức nhiệt trong ngày mai phổ biến trong khoảng là từ 36 cho đến 37 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây từ Nam Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ ngày mai sẽ tăng lên 38 ba mươi chín độ.
Cùng với mức nhiệt cao thì độ ẩm trong không khí lại giảm thấp.
Thời điểm từ 10 giờ sáng đến 16 giờ chiều, lúc nền nhiệt ngày cao thì cũng là lúc độ ẩm giảm thấp nhất xuống.
Chỉ còn từ 30 cho đến 40, vì thế trời sẽ khá là hanh khô.
Còn với các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận chưa chịu ảnh hưởng của thấp nóng.
Trời nắng và cận nóng, nhiệt độ từ 34 cho đến 35 độ.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày mai cũng vẫn là một ngày nắng diện rộng.
Với mức nhiệt cao nhất ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến trong khoảng là từ 35 cho đến 37 độ.
Tuy nhiên khác với cái nóng ở miền Trung, nóng kéo dài cả ngày, oi bức về đêm.
Thì nóng ở Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ xuất hiện vào ban ngày, còn về tối và đêm.
Ở Tây Nguyên với đặc điểm địa hình cao nguyên nên nhiệt độ sẽ hạ xuống còn 20 23 độ, trời mát mẻ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng giảm còn từ 24 cho đến 27 độ, cộng gió biển thổi nên trời cũng khá là dễ chịu.
Trên biển, dưới tác động hút gió.
Của hoàn lưu vùng thấp nóng ở vĩnh Bắc Bộ, gió chuyển hướng nam mạnh dần lên cấp 5.
Chiều và tối mai có lúc mạnh cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.